Ngày 19 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Tề Trí Dũng.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IBC.
Và 6 đồng phạm liên quan đến việc bán rẻ đất nền tại dự án An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Gây thiệt hại cho nhà nước 127,6 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba ông Dũng đã bị đưa ra xét xử liên quan đến sai phạm trong quá trình điều hành IBC.
Theo cáo trạng, bị cáo Tề Trí Dũng và các đồng phạm đã bán 149 đất nền.
Ở dự án khu tái định cư An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Với giá thấp hơn thị trường, gây thất thoát hơn 127 tỷ đồng.
Theo truy tố, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IBC.
Là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, còn công ty phát triển Nam Sài Gòn Sadico là công ty con của IBC.
Năm 1997, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bình Chánh.
Làm chủ đầu tư dự án tái định cư An Phú Tây có tổng diện tích 47 ha.
Để phục vụ tái định cư cho người dân bị giải tỏa xây dựng tuyến đường Bắc Nhà Bè, Nam Bình Chánh.
Và cụm đô thị DE, khu đô thị Nam Sài Gòn.
Đến cuối tháng 4 năm 2001, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chuyển giao dự án An Phú Tây.
Cho Sadico làm chủ đầu tư thay cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bình Chánh.
Tháng 9 năm 2006, IBC đề nghị Ban quản lý khu Nam bố trí nền đất tái định cư.
Để abc phục vụ tái định cư, nhưng do không còn đủ nền đất theo đề nghị.
Nên ban quản lý đề nghị IBC liên hệ Sadeco để mua lại khu đất mà Sadeco đang dùng để kinh doanh.
Ngày 18 tháng 5 năm 2016, bị cáo Tề Trí Dũng ký tờ trình gửi hội đồng thành viên IBC.
Đề nghị thông qua chủ trương giá bán sỉ đối với các nền đất tại dự án An Phú Tây và được chấp thuận.
Lãnh đạo Sadeco lập tờ trình xin ý kiến lãnh đạo IBC đề xuất chuyển nhượng 35 nền đất.
Với đơn giá 7 triệu đồng một mét vuông cho nhiều cá nhân và được ký duyệt.
Từ năm 2016 đến năm 2018, IBC đã chuyển nhượng 149 nền đất cho các cá nhân, thu 186 tỷ đồng.
Trên thực tế, giá thị trường là hơn 313 tỷ đồng. IBC đã bán với giá thấp hơn thị trường 127 tỷ đồng.
Ibc đã hoàn tất hồ sơ chuyển tên trên các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với 143 trên 149 nền đất cho bốn cá nhân và những người này tiếp tục chuyển nhượng cho các cá nhân khác.
Nên không thể thu hồi. 6 trên 149 nền đất còn lại chưa thực hiện chuyển tên.
Trước đó ngày 16 tháng 9, bị cáo Tề Trí Dũng bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt.
năm năm tù về tội tham ô tài sản trong một vụ án khác.
Tổng hợp bản án 19 năm ở vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần cho Nguyễn Kim.
Hiện bị cáo Dũng đang phải chịu mức án 30 năm tù.
Phiên tòa xét xử lần này dự kiến diễn ra từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9.
Và để phục vụ xét xử, tòa triệu tập 12 đơn vị cá nhân.
Trong đó có Sở Kế hoạch Đầu tư và Sở Xây dựng.